Phòng chống dịch Covid 19 mở cửa trở lại.
Dự kiến là đến ngày 15 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh sẽ có 69 chợ được hoạt động.
Theo thống kê của Sở Công Thương tp Hcm, đến ngày 12 tháng 10.
Có 46 chợ truyền thống đang hoạt động trở lại, chủ yếu tập trung ở thành phố Thủ Đức.
Quận 1, quận 5, quận 10, quận 11, quận 12, quận Bình Tân, quận Bình Thạnh.
Quận Tân Bình, quận Tân Phú, huyện Cần Giờ và huyện Củ Chi.
Trong đó 8 chợ hạng 1 như chợ Bến Thành, chợ Tân Định, chợ Hòa Bình, chợ An Đông.
Bảy chợ hàng hai như chợ Nguyễn Tri Phương, chợ Bình Thới, chợ An Lạc.
Và 16 chợ hạng ba như chợ An Bình, chợ Thành Mỹ Lợi, chợ Xã Tây, chợ Phú Thọ.
Như vậy, các địa phương đang đóng toàn bộ các chợ trên địa bàn.
Gồm quận 3, quận 4, quận 6, quận 7, quận 8, quận Gò Vấp, quận Phú Nhuận.
Huyện Bình Chánh, huyện Hóc Môn, huyện Nhà Bè.
Dự kiến từ nay đến ngày 15 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở lại thêm 23 chợ.